Tại thành phố Hồ Chí Minh, hội đàm sơ kết tiến độ thực hiện thỏa thuận hợp tác ký năm 2017 giữa thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Viêng Chăn của Lào đã được tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Sinlavong Khut Phaithun.
Ủy viên Bộ Chính trị, Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư, Đô trưởng Viêng Chăn đồng chủ trì buổi hội đàm.
Phát biểu tại cuộc hội đàm, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn nỗ lực hết sức mình để đưa các chương trình dự án hợp tác với Viêng Chăn ngày càng đi vào chiều sâu.
Mong muốn trong thời gian tới, hai địa phương đẩy mạnh hơn nữa hợp tác, đặc biệt là về kinh tế.
Bí thư Nguyễn Thiện Nhân đồng thời mong chính quyền Viêng Chăn sẽ tạo mọi điều kiện để doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đầu tư nhiều hơn nữa.
Hiệu quả hơn vào Viêng Chăn, để Việt Nam trong đó có thành phố Hồ Chí Minh sẽ là một trong những nhà đầu tư lớn nhất của Viêng Chăn.
Chia sẻ với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư đô trưởng Viêng Chăn Silavong Kutfaithun cho rằng.
Từ khi ký thỏa thuận hợp tác vào năm 2017, giữa hai địa phương đã có nhiều nội dung được triển khai đạt hiệu quả.
Bí thư đô trưởng Viêng Chăn mong muốn tiếp tục nhận được sự hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong các lĩnh vực kinh tế xã hội cũng như về công tác Đảng trong thời gian tới.
Nhất là khi Viêng Chăn đang chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.